Từ 15 giờ chiều nay ngày 13 tháng 2, giá xăng RON 95 tăng 540 đồng một lít, xăng E5 RON 92 tăng 620 đồng một lít.
Trong khi đó thì giá dầu cũng đồng loạt giảm mạnh từ 960 đến 980 đồng một lít một kg.
Theo Liên Bộ Tài chính Công Thương, giá xăng RON 95 từ chiều nay tăng 620 đồng một lít.
Lên mức 23.760 đồng một lít, xăng E5 RON 92 tăng 540 đồng một lít lên mức 22.860 đồng một lít.
Trong khi đó thì giá dầu giảm mạnh, dầu diesel 0.05 S giảm 960 đồng một lít xuống còn 21.560 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 980 đồng một lít xuống mức 21.590 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 s giảm 300 đồng một kg xuống còn 13.630 đồng một kg.
Đây là lần giảm đầu tiên kể từ đầu năm đến nay.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, thì cơ quan điều hành đã quyết định không trích lập cũng không chi quỹ bình ổn xăng dầu.
với xăng và cơ quan quản lý cũng yêu cầu trích lập hai trăm linh sáu trăm linh đồng với mỗi loại dầu tùy chọn